Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 8 tp hcm cho biết đang điều tra vụ trộm táo tợn xảy ra tại căn nhà.
Cũng là cửa hàng kinh doanh đồ gia dụng trên đường Hưng Phú.
Theo hình ảnh camera ghi lại, nghi phạm là nam thanh niên mặc áo đen đeo khẩu trang.
Vào tận chỗ ngủ của chủ nhà mở hộc tủ lấy ví tiền.
Người này thản nhiên ngồi đếm tiền, sau đó nói chuyện điện thoại với ai đó rồi tiếp tục đi lên tầng trên của căn nhà.
Kẻ gian mở cửa phòng ngủ lục tìm tài sản, đến khi chủ nhà phát hiện hô hoáng và đuổi theo.
Tuy nhiên, tên trộm đã nhanh chân chạy xuống tầng trệt và lên xe đồng bọn tẩu thoát.
Tổng giá trị tài sản bị trộm theo chủ nhà là khoảng 30 triệu đồng.